Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố đối với 4 bị can liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Từ Sơn giai đoạn 2012-2015 theo điều 219 Bộ luật hình sự 2015.
Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Cụ thể, 4 bị can gồm Nguyễn Văn Quỹ, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn, nay là thành phố Từ Sơn.
Trước khi bị bắt, Quỹ là chánh văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Xuân Thanh, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Hải, nguyên Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh, hiện đã nghỉ hưu theo chế độ.
Mầu Quang Thắng, nguyên Phó Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh.
Liên quan đến vụ án này, ngày 22 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Ngọc Sơn, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh trước đó cũng đã khởi tố bắt tạm giam Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Từ Sơn Nguyễn Thế Tuấn.
Và Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh Phạm Quốc Tuấn do có hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Liên quan đến vụ phát hiện thi thể không nguyên vẹn của một người phụ nữ tại trung cư Tinh Thành Quốc tế, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Cơ quan chức năng xác định trên người nạn nhân có nhiều vết đâm.
Hiện đối tượng tình nghi gây ra vụ việc đang được khoanh vùng.
Để xác minh làm rõ.
Theo công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng, nạn nhân bị sát hại là một người phụ nữ 54 tuổi, trú tại quận Lê Trân, Hải Phòng.
Thi thể nạn nhân được con gái phát hiện ở quán ăn của gia đình tại trung cư Tinh Thành Quốc tế.
Thuộc khu đô thị Cựu Viên, đường Lê Duẩn, phường Bắc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng trong tình trạng không nguyên vẹn.
Khám nghiệm tử thi, lực lượng chức năng xác định trên người nạn nhân có nhiều vết đâm.
Kết hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường và lời khai của con gái nạn nhân, lực lượng chức năng bước đầu xác định được nghi phạm.
Hiện cơ quan công an đang nỗ lực điều tra vụ việc.
Đăng tải thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trên mạng xã hội.
Một đối tượng chú huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn vừa bị xử phạt vi phạm hành chính mức 5 triệu đồng.
Trước đó, ngày 30 tháng 6 năm 2022, người này đã dùng tài khoản Facebook cá nhân của mình.
Bình luận trên bài viết của một fanpage có nội dung sai sự thật, xúc phạm uy tín của lực lượng giao thông.
Tại cơ quan công an, người này cho biết do sử dụng Facebook trong lúc say rượu.
Và nghe thông tin sai lệch từ một số người khác về lực lượng cảnh sát giao thông nên đã đăng tải bình luận.
Quá trình làm việc, chủ Facebook đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật.
Có thái độ hợp tác, thừa nhận hành vi vi phạm, gỡ bình luận và cam kết không tái phạm.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định xử phạt hành chính 5 triệu đồng.
Thưa quý vị, mặc dù lực lượng công an và các phương tiện thông tin đại chúng đã nhiều lần cảnh báo.
Về việc các đối tượng xấu lừa đảo đưa người đi lao động việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Để rồi tiền mất, người lao động thì lại bị bóc lột, đánh đập.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn bị mắc bẫy lừa. Phản ánh sau đây tại tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng Trương Công Duy, trú tại xã Quế Châu, Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị bắt giữ để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác.
Xuất cảnh trái phép. Đã có nhiều nạn nhân sập bẫy của đối tượng Duy.
Kết quả điều tra xác định, đầu tháng 4 năm 2022, Trương Công Duy đã tìm cách rủ dê.
Hai thanh niên cùng địa phương sang Campuchia làm việc cho công ty của một người tên Nguyễn Thị Hiền.
Hiện cư trú tại Campuchia với mức lương 20 triệu đồng một tháng.
Sau khi được hai thanh niên đồng ý, Duy đã tổ chức đưa trái phép hai người này qua Campuchia.
Duy được trả số tiền công là 10 triệu đồng. Sau chuyến đầu chót lọt, Duy đã đưa thêm 5 người khác.
Sang Campuchia cũng với phương thức trên. Chị em có nói là bên này đang thiếu người, công ty đang thiếu người, thì nếu như các bạn nhân viên ở đây đang ở hiện tại, ai mà giới thiệu, ví dụ những bạn bè gì nào đang ở Việt Nam mà đang rảnh, đang thất nghiệp thì giới thiệu qua để làm. Thì sau đó là có 5 người cũng đồng ý thống nhất. Khi mà
Theo thống kê, từ đầu năm 2022 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra hơn 10 vụ lừa người đưa sang Campuchia làm việc.
Người lao động khi đưa sang Campuchia bị bóc lột sức lao động và buộc trả số lượng lớn tiền chuộc.
Mới được thả về. Đây là thực trạng đáng báo động về nạn lừa đảo đưa người sang Campuchia làm việc.
tại mình cũng đã cao nhưng không hữu cái ý cheese cảm giác của chúng nữa luôn
Qua đây, cảnh báo người dân cần nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn hứa hẹn công việc có thu nhập cao.
Thực tế, đây là thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Vì vậy, người dân cần phòng tránh không mắc bẫy lừa đảo của bọn tội phạm.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tháng 7 tính từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 14 tháng 7.
Toàn quốc xảy ra 833 vụ tai nạn giao thông, làm 471 người thiệt mạng và 566 người bị thương.
So với cùng kỳ năm ngoái tăng 37 vụ, 4,65%, tăng 33 người chết, 7,53%, tăng 54 người bị thương, 10.
Trong số này, đường bộ xảy ra 812 vụ, làm chết 456 người, bị thương 562 người.
So với cùng kỳ năm trước tăng 29 vụ, tăng 28 người chết, 53 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 19 vụ, làm chết 15 người, bị thương 4 người.
so với cùng kỳ năm ngoái tăng mười vụ tăng hai mươi tám người bị thương năm mươi ba người
Tăng 7 người chết và tăng 1 người bị thương.
Đường thủy và hàng hải mỗi lĩnh vực xảy ra một vụ và không có người chết hay người bị thương.
Tính chung trong 7 tháng năm 2022, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 7 năm 2022.
Toàn quốc xảy ra 6.536 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3.785 người và bị thương 4.256 người.
Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an huyện Đồng Phú tổ chức khám nghiệm điều tra.
Làm rõ vụ chó Pitbull cắn tử vong bé trai 8 tuổi ở huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 5 rưỡi chiều qua, cháu bé sang nhà bà nội ở ấp Cầu 2, xã Đồng Tiến.
Lúc này bà nội nằm ở võng trước nhà nên cháu đã một mình ra phía sau.
Nơi đang xích con chó pitbull nặng khoảng hơn 30 kg.
Trong lúc chơi thì bất ngờ bị con chó vồ tới cắn liên tiếp vào tay và cổ bé.
Nghe tiếng la hét, người nhà cháu bé chạy ra sau đuổi đánh chó và nhanh chóng đưa cháu đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên cháu bé đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Theo tìm hiểu, đây là chó nhà hàng xóm gửi trông trong lúc đi vắng.
9 bị can trong đường dây đánh bạc quy mô rất lớn dưới hình thức ghi số đề.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng vừa bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cầm đầu đường dây này là Lê Thị Diệu, trú tại phường Tân Tiến.
Và Đào Thị Bình, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày 4 tháng 7.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt quả tang tại 7 điểm.
Đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an thu giữ nhiều tiền mặt.
Năm điện thoại di động và nhiều phơi đề tài liệu liên quan.
Bước đầu làm rõ đường dây này hoạt động từ đầu năm đến nay.
Các đối tượng móc nối chặt chẽ, hoạt động tinh vi.
Chúng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại.
Hoặc mạng xã hội Facebook, Zalo, Viber.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc từ đầu năm đến nay là trên 100 tỷ đồng.
Thưa quý vị, truyền hình Công an Nhân dân đã liên tục phản ánh về những cạm bẫy.
Mà đối tượng phạm tội câu kết với nhau để đưa người Việt đi lao động trái phép tại nước ngoài.
Trên thực tế, nhiều vụ lừa gạt nạn nhân sang nước ngoài để tìm kiếm công ăn việc làm.
Chỉ là vỏ bọc cho hành vi mua bán người.
Và cái kết sau cùng luôn là đe dọa tống tiền đòi tiền chuộc.
Là một trong những người hiếm hoi giữa hàng nghìn lao động trái phép trở về từ nước bạn.
Anh Nguyễn Trí Điện đã không thể hình dung nổi những ngày gian khổ, bị áp bức, đe dọa nơi xứ người.
Nhưng khát khao trở về đoàn tụ bên người vợ và hai con còn nhỏ dại.
Đã khiến anh thực hiện việc giả mắc bệnh hiểm nghèo, cận kề với cái chết.
Qua nhiều ngày kiểm tra, không nghi ngờ nữa, chúng mới chở anh đến biên giới và bỏ mặc anh tại đó.
Được sự giúp đỡ của người dân, anh Nguyễn Trí Điện.
Đã được trở về quê nhà.
Tôi quyết định tôi giả bệnh, giả chết lên chết xuống như vậy.
Dầu hay gì đó là tôi lấy tôi chét vô mắt cho sưng.
Làm như tai biến gì đó là đi đơ đơ đơ đơ.
Ăn vô là tôi móc cổ tôi ói. Ói.
Trước công ty nó tụi Trung Quốc nó thấy hoảng hồn.
Nếu về tới Việt Nam được thì tôi rất mừng.
Tôi giái ăn lạc, ăn chay ăn lạc cạo đầu một tháng.
Không thể giả chết như anh Điện.
Nhưng đối với người đàn ông trú tại huyện Cái Nước.
Tỉnh Cà Mau này.
Sau khi không thể chịu nổi cảnh bị bóc lột sức lao động.
Anh đã lấy hết can đảm nhảy từ lầu 3 của tòa nhà.
Sau đó vượt qua không biết bao nhiêu hàng rào điện.
Mò mẫm trong đêm tối.
Tìm đường thoát khỏi địa ngục trần gian ấy.
Nếu có ai mà có ý định đi qua Cam làm việc.
Thì thôi đừng có đi, ở bển như cái địa ngục vậy.
Gò bó làm việc thì bị đánh đập.
Không có lương.
Rồi ở nhà thì.
Mọi người lo.
Từ những phản ánh và đơn cầu cứu của gia đình những người lao động đi nước ngoài.
Theo hình thức việc nhẹ lương cao.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cà Mau đã bắt tay vào điều tra xác minh vụ việc.
Qua đó đã thu thập chứng cứ và khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam hai đối tượng Trần Thanh Nhã sinh năm 2000.
Trú tại ấp 5 xã Tân Lộc, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Và Nguyễn Văn Vũ, sinh năm 1978.
Trú tại ấp Rạch Mũi, xã Phú Hưng, huyện Cái Nước.
Về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo hồ sơ, với chiêu trò việc nhẹ lương cao.
Vũ đã dẫn dụ được 19 người lao động gặp khó khăn.
Tại các tỉnh Cà Mau, Hậu Giang, Đồng Tháp.
Còn Nhã dẫn dụ được 5 người lao động đưa sang Campuchia để lao động trái phép. Chúng tôi là tăng cường cái tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân cũng như âm mưu, phương thức thủ đoạn của bộ tội phạm ở nước ngoài. Cái thứ hai là điều tra nhanh chóng mà xét xử những cái vụ án mà chúng tôi đang thụ lý. Thứ ba là triển khai công tác phối hợp.

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Chọn địa chỉ đáng tin cậy, được tư vấn về pháp luật, quyền lợi và có công việc phù hợp với nhu cầu lao động. Tiếp tục thông tin vụ xe khách chở 27 phụ nữ và trẻ em chạy trên quốc lộ 28B hướng từ Đà Lạt xuống Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.